Hội đồng xét xử đã triệu tập Nguyễn Phương Hằng đến phiên xét kháng cáo của 4 đồng phạm về hành vi tổ chức 57 buổi livestream xúc phạm nhiều người. Theo ghi nhận, khoảng 9 giờ sáng, Nguyễn Phương Hằng được cảnh sát dẫn giải đến tòa trong trang phục áo trắng và thần sắc tươi tắn. Phiên tòa bắt đầu vào lúc 9 giờ 10, hội đồng xét xử thông báo trong vụ án có hai người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan có kháng cáo là Đinh Thị Lan và Đặng Thị Hàn Ni.
Sáng nay, Đinh Thị Lan có mặt tại tòa, còn Đặng Thị Hàn Ni có đơn xin xét xử vắng mặt.
Do Nguyễn Phương Hằng không có kháng cáo nên nếu xét thấy cần thiết, tòa sẽ xét hỏi.
Từ đó chủ tọa yêu cầu cảnh sát hỗ trợ tư pháp đưa Nguyễn Phương Hằng xuống hàng ghế sau để ngồi.
Tại phần thủ tục, Đinh Thị Lan đề nghị đổi một thành viên trong hội đồng xét xử vì cho rằng thẩm phán này gây khó dễ.
Sau khi hội ý, hội đồng xét xử cho rằng nội dung yêu cầu thay đổi thành viên hội đồng xét xử với lý do như Lan đưa ra không thuộc trường hợp quy định tại Điều 49, Điều 53 Bộ luật Tố tụng Hình sự, nên không chấp thuận yêu cầu của Đinh Thị Lan.
Tháng 9 năm 2023, Nguyễn Phương Hằng, 53 tuổi, là Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam, bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xử sơ thẩm, tuyên 3 năm tù về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Sau đó, Nguyễn Phương Hằng chấp nhận mức án, không kháng cáo và đã thi hành án.
Tuy nhiên, đồng phạm của Nguyễn Phương Hằng là Đặng Anh Quân, 43 tuổi, cựu giảng viên trường Đại học Luật Tp Hcm, Nguyễn Thị Mai Nhi, Huỳnh Công Tân, Lê Thị Thu Hà, nhân viên công ty cổ phần Đại Nam và người có quyền nghĩa vụ liên quan là cựu nhà báo Hàn Ni cùng Đinh Thị Lan đã kháng cáo.
Trong đó, Đặng Anh Quân cho rằng bản án 2 năm 6 tháng tù tòa áp dụng đối với mình là quá nặng. Tại phiên sơ thẩm, bị cáo nói không phạm tội. Các bị cáo khác xin hưởng án treo, án sơ thẩm tuyên 1 năm 6 tháng tù.
Hàn Ni và Đinh Thị Lan đề nghị tòa cấp phúc thẩm xem xét lại tư cách tố tụng của mình trong vụ án là bị hại.
Do vậy, Tòa án Nhân dân cấp cao đã triệu tập Nguyễn Phương Hằng đến phiên xử phúc thẩm để xem xét toàn diện vụ án.
Hai hôm trước, bị cáo đã được trích xuất từ nơi thi hành án về trại giam Chí Hòa để áp giải đến phiên xử hôm nay.
Trước đó, chiều ngày 11 tháng 3, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hcm mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án lợi dụng quyền tự do dân chủ liên quan đến Nguyễn Phương Hằng và bốn đồng phạm.
Thế nhưng cả năm bị cáo đều vắng mặt nên tòa đã hoãn.
Phiên tòa được mở do có kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của Đặng Anh Quân, Huỳnh Công Tân, Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà và kháng cáo của người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan là Đinh Thị Lan và Đặng Thị Hàn Ni.
Tại phiên tòa, Nguyễn Phương Hằng và Đặng Anh Quân vắng mặt.
Ba bị cáo được tại ngoại là bị cáo Huỳnh Công Tân, Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà cũng vắng mặt và có đơn xin hoãn phiên tòa.
Luật sư Hồ Nguyên Lễ bảo chữa cho ba bị cáo này có đơn xin hoãn phiên tòa do trùng lịch công tác từ trước.
Bà Đặng Thị Hàn Ni và ông Huỳnh Uy Dũng vắng mặt, còn bà Đinh Thị Lan có mặt cùng hai luật sư bảo vệ quyền lợi cho mình.
Trong phần thủ tục, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại tp hcm cho rằng đây là lần đầu tiên phiên tòa được mở và vắng rất nhiều người tham gia tố tụng.
Vì vậy, nhằm đảm bảo quyền lợi cho các bị cáo và người liên quan, đề nghị hội đồng xét xử hoãn phiên tòa.
Các luật sư tham gia phiên tòa cũng đồng ý với quan điểm của đại diện Viện Kiểm sát trong việc đề nghị hoãn phiên tòa.
Khi được chủ tọa hỏi có ý kiến gì hay không thì bà Đinh Thị Lan bật khóc nức nở, nói rằng.
Tôi rất mong muốn phiên tòa được diễn ra, tôi là bị hại trong vụ án.
Sau khi hội ý, hội đồng xét xử cho rằng phiên tòa này vắng mặt luật sư bảo chữa cho các bị cáo có kháng cáo và đây là vụ án được sự quan tâm của dư luận.
Xét thấy để bảo vệ quyền lợi cho các bị cáo, hội đồng xét xử quyết định hoãn phiên tòa và sẽ mở lại phiên tòa vào ngày 4 và 5 tháng
Trước đó, chiều ngày 21 tháng 9 năm 2023, phiên tòa xét xử Nguyễn Phương Hằng và bốn đồng phạm bắt đầu tranh luận.
Bà Hằng nói đã biết sai và xin tòa xem xét cho bị cáo sớm được trở về.
Luật sư Hồ Nguyên Lễ bào chữa cho các bị cáo Phương Hằng, Mai Nhi và Huỳnh Công Tân đã cho rằng.
Hành vi của những thân chủ của ông khách quan đã xâm phạm đến uy tín danh dự của những người có quyền lợi.
Nghĩa vụ liên quan về chủ quan xuất phát từ những hành vi lời nói xúc phạm bà Phương Hằng của những cá nhân này.
Hành động của bị cáo mang tính chất đơn giản, không vô cớ mà các bị cáo thực hiện hành vi phạm tội.
Mà xuất phát từ lời nói của những người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Đây là vụ án đồng phạm giản đơn.
Ngoài bị cáo Hằng, những bị cáo còn lại chỉ tham gia với vai trò giản đơn, là những người làm công ăn lương, làm theo chỉ đạo.
Hành động của các bị cáo không chặt chẽ, chủ yếu xuất phát từ tình cảm trong nội bộ công ty.
Theo luật sư, bà Hằng có nhiều hoạt động thiện nguyện.
Bà là người sáng lập quỹ Hằng Hữu và đã đóng góp hàng trăm tỷ đồng cho y tế, giáo dục, được các cơ quan nhà nước ghi nhận và biểu dương.
Luật sư cũng dẫn chứng một số nội dung live stream, bài viết của Phương Hằng đã được các cơ quan chức năng quan tâm vào cuộc xác minh.
Trước phiên tòa, Nguyễn Phương Hằng có đơn xin tự nguyện khắc phục hậu quả.
Nên dù những người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan rút yêu cầu bồi thường, bà Hằng vẫn thể hiện thiện trí của mình.
Từ đó luật sư đề nghị hội đồng xét xử cho các bị cáo được hưởng mức án thấp nhất.
Cụ thể đề nghị xử phạt bị cáo Nguyễn Phương Hằng hình phạt bằng thời gian tạm giam, cho các bị cáo Nhi, Hà, Tân được hưởng án treo.
Trình bày bổ sung, bà Phương Hằng khóc cho biết sự việc đến nông nỗi này bà đã rất đau khổ.
Nguyễn Phương Hằng nói, bị cáo biết ở ngoài xã hội còn có rất nhiều người nghèo chờ đợi bị cáo.
Bị cáo thiết tha mong muốn được trở về giúp đời, giúp người.
Bản thân bị cáo được sinh ra trong gia đình có giáo dục, bị cáo chưa bao giờ cãi nhau với ai cả.
Nhưng bị cáo đau khổ do bị biết bao nhiêu con người tấn công nên đã sai phạm.
Bị cáo đã biết sai, xin tòa xem xét cho bị cáo sớm trở về làm việc kiếm tiền lo cho dân nghèo.
Bị cáo bị bắt như thế này, nhiều người thiết tha mong bị cáo trở về, cho bị cáo có cơ hội giúp đời, giúp người.
Có những gì bị cáo sai, bị cáo rất ân hận.
Bằng cả trái tim, toàn bộ lợi nhuận của công ty Đại Nam bị cáo mang ra hết giúp cho xã hội, không thu một đồng nào.
Đó là ý tưởng sống của bị cáo.
Bị tổn thương quá mức nên bị cáo có những lời lẽ như vậy, cũng do bị cáo uống rượu, do đau khổ và bị ức chế.
Một mình bị cáo mà chống chọi với bao nhiêu con người, bị cáo xin lỗi tất cả các cấp chính quyền.
Xin lỗi những người mà bị cáo đã vô tình hay cố ý đụng chạm.
Bị cáo là người có nhiều việc để làm chứ không phải rảnh rỗi để lên mạng xã hội dẫn đến hậu quả ngày hôm nay.
Bị cáo mong hội đồng xét xử thấu tình đạt lý và hiểu được lòng của bị cáo, lúc nào cũng vì dân nghèo.
Quỹ mổ tim của bị cáo đã cứu hơn 3 trẻ em, đó là một bằng chứng thật sự.
Xin hội đồng xét xử cho bị cáo được về để làm những điều mà bị cáo từng làm, hôm nay bị cáo vô cùng ân hận.
Cho tới 20 h ngày 21 tháng 9 năm 2023, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án đối với Nguyễn Phương Hằng và bốn đồng phạm.
Theo đó, Nguyễn Phương Hằng nhận mức án 3 năm tù, Đặng Anh Quân 2 năm 6 tháng tù.
Theo hội đồng xét xử, tại phiên tòa các bị cáo thừa nhận hành vi phạm tội như cáo trạng truy tố.
Lời khai của các bị cáo phù hợp với nhau, phù hợp với kết luận giám định và các chứng cứ có trong hồ sơ vụ án.
Từ đó hội đồng xét xử cho rằng có cơ sở khẳng định bị cáo Nguyễn Phương Hằng, Đặng Anh Quân, Lê Thị Thu Hà.
Nguyễn Thị Mai Nhi, Huỳnh Công Tân phạm tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo hội đồng xét xử, từ tháng 3 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022, Phương Hằng và bốn bị cáo đã lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của 10 cá nhân.
Cụ thể, Nguyễn Phương Hằng là tổng giám đốc công ty cổ phần Đại Nam tỉnh Bình Dương, được nhiều người trên mạng xã hội biết đến.
Từ tháng 3 năm 2021, Nguyễn Phương Hằng đã sử dụng điện thoại di động, máy tính xách tay và máy quay phim.
Đăng nhập vào 12 tài khoản mạng xã hội do bà này quản lý.
Thực hiện nhiều buổi live stream phát ngôn trực tiếp trên mạng internet có nội dung bịa đặt sai sự thật.
Xúc phạm nghiêm trọng uy tín danh dự của cá nhân, đưa lên không gian mạng những thông tin thuộc bí mật của cá nhân.
Bí mật gia đình và đời sống riêng tư của các ông bà Võ Nguyễn Hoài Linh, Nguyễn Thị Mỹ Oanh, Đặng Thị Hàn Ni.
Nguyễn Đức Hiển, Trần Thị Thủy Tiên, Lê Công Vinh, Huỳnh Minh Hưng, Đinh Thị Lan, Lê Thị Giàu, Trương Thị Việt Hà.
Điều này là trái quy định của pháp luật.
Bị cáo Đặng Anh Quân đã tương tác và tham gia bình luận trực tiếp với Phương Hằng trong 11 buổi live stream.
Cổ vũ về tinh thần, tiếp thêm ý chí cho bà Hằng thực hiện hành vi phạm tội.
Ngoài ra, trong buổi live stream ngày 24 tháng 12 năm 2021, ông Quân đã phát ngôn có nội dung đưa thông tin.
Xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín danh dự và nhân phẩm của ông Võ Nguyễn Hoài Linh.
Các bị cáo Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà và Huỳnh Công Tân đã thực hiện hành vi tạo lập.
Quản lý các trang mạng xã hội, kết nối các tài khoản mạng xã hội vào internet.
Thông báo thời gian, chủ đề live stream và đăng tải các bài viết của bà Hằng trên các trang mạng xã hội.
Theo chỉ đạo của Nguyễn Phương Hằng.
Do đó, hành vi của Nhi, Hà, Tân và Quân là đồng phạm với vai trò giúp sức cho Hằng.
Theo hội đồng xét xử, hành vi của các bị cáo vi phạm luật an ninh mạng năm 2018.
và Nghị định số 72/2023 NDCP đã xâm phạm quyền lợi ích hợp pháp của cá nhân.
Và gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Vì vậy phải xử lý nghiêm để cải tạo, giáo dục riêng để săn đe phòng ngừa chung.
Tuy nhiên, các bị cáo đã thành khẩn khai báo.
Riêng bị cáo Nguyễn Phương Hằng được tặng nhiều giấy khen, bằng khen về việc thiện nguyện.
Các bị cáo Nhi, Hà Tân có vai trò không đáng kể nên hội đồng.